Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xây dựng dự thảo quyết định khung kế hoạch thời gian năm học
Dự kiến ngày học sinh tựu trường sớm nhất là ngày 1 tháng 9.
Thời gian tựu trường được cân nhắc lùi tiếp nửa tháng và lùi một tháng so với mọi năm.
Bộ cũng cho biết là giáo viên học sinh sẽ có thời gian nghỉ hè nhiều hơn.
Trong bối cảnh năm học vừa qua phải kéo dài do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thời gian học chính thức sẽ được tổ chức sau ngày khai giảng năm học mới, mùng 5 tháng 9.
Trong năm học tới, Bộ sẽ xây dựng hướng dẫn tinh giản chương trình, đổi mới cách tổ chức dạy học.
Tăng cường các hoạt động trải nghiệm thực tế và phát huy sức sáng tạo của học sinh.